Thưa quý vị, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thông tin chi tiết về kết quả xác minh của Bộ Công an.
Về nghi vấn lộ đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Theo đó thì đối với đề thi môn ngữ văn hoàn toàn không có việc lộ đề thi.
Việc dự đoán tên tác phẩm sẽ ra trong đề thi chính thức của ba sinh viên.
Thuộc một trường đại học tại tp hcm dựa trên sự phân tích của các cá nhân trong nhóm.
Và kết quả bình chọn của cộng đồng mạng.
Đối với đề thi môn toán, hành vi tiết lộ đề thi môn toán trong thời gian thi của một thí sinh.
Tại Hội đồng thi thành phố Đà Nẵng đã vi phạm quy chế thi.
Cơ quan chức năng của Bộ Công an đang phối hợp với các bên liên quan.
Làm rõ và xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trước những thông tin một số người bệnh bị hoại tử xương hàm mặt bất thường.
Có liên quan tới bệnh lý hậu covid mười chín.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Bệnh viện Răng Hàm.
Mặt Trung ương Tp hcm.
Bệnh viện Chợ Rẫy yêu cầu báo cáo tình hình người bệnh hoại tử xương hàm.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đề nghị giám đốc các bệnh viện khẩn trương.
Chỉ đạo thực hiện báo cáo nhanh tình hình người bệnh đến khám điều trị.
Kết quả điều trị bệnh hoại tử xương hàm từ tháng 2 năm 2022 đến nay cho Bộ Y tế.
Cục Quản lý khám chữa bệnh trước ngày 16 tháng 7 năm hai nghìn.
Bệnh viện thành lập hội đồng chuyên môn để xem xét xác định nguồn nhân gây bệnh.
Và các yếu tố liên quan đến bệnh lý trên.
Báo cáo về Cục Quản lý Khám chữa bệnh ngay sau khi thực hiện.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 14 tháng 7, phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử sơ thẩm vụ án buôn lậu.
Nhận hối lộ, tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài và không tố giác tội phạm.
Liên quan tới nhiều cựu sĩ quan cảnh sát biển và bộ đội biên phòng khu vực phía Nam.
Có hành vi bảo kê cho chùm buôn lậu xăng dầu, tiếp tục với phần tranh luận của các bị cáo.
Và luật sư bào chữa với đại diện viện kiểm sát thực hành quyền công tố tại phiên tòa.
Bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án 15 năm tù giam về tội nhận hối lộ.
Tranh luận tại phiên tòa, bị cáo Lê Xuân Thanh, cựu thiếu tướng, cựu tư lệnh vùng cảnh sát biển 3.
Tỏ rõ sự hối hận vì để xảy ra vi phạm.
Còn bị cáo Lê Văn Minh, cựu thiếu tướng, cựu tư lệnh vùng cảnh sát biển 4.
Bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 15 đến 17 năm tù giam về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Lê Văn Minh cũng thừa nhận trách nhiệm của mình và mong hội đồng xét xử xem xét mức độ chịu trách nhiệm hình sự.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Đã làm cho ba người tử nạn, 8 người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa đã khởi tố và bắt tạm giam.
Người lái xe tải tông vào đuôi xe khách.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh tạm giam về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Đối với Đỗ Tiến Điệp sinh năm 1994, trú ở huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Bị can này là người lái xe ô tô tải tông vào đuôi xe khách.
Đã gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vào đêm ngày 11 tháng 7.
Tại địa phận thôn Tân Phước Trung, xã Vạn Phước, huyện Vạn Ninh.
Ngày 14 tháng 7, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Hớn Quản.
Điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, giữa Vũ Văn Như và chị Điểu Thị Hiếu.
Chú tại xã Tân Quan, huyện Hớn Quản là người yêu, rạng sáng ngày 3 tháng 7.
Giữa Như và chị Hiếu xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau trong lúc giằng co.
Như dùng gậy sắt đánh liên tiếp vào đầu chị Hiếu khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong như lái xe ô tô.
Rời khỏi hiện trường đến khoảng 9 giờ sáng cùng ngày.
Sau khi uống một chai thuốc diệt cỏ, Như lái xe quay lại nơi gây án.
Phát hiện đối tượng quay lại hiện trường nhưng đã uống thuốc tự tử.
Lực lượng chức năng lập tức đưa Như đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tuy nhiên, đến dạng sáng ngày 14 tháng 7, đối tượng Như đã tử vong.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với hai bị cáo là Tạ Thanh Hải và Trần Văn Dở.
Về các tội giết người, cướp tài sản và công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 19 h ngày 12 tháng 12 năm 2021.
Hải xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên trú tại thành phố Long Xuyên.
Nên đã dùng khúc cây đánh người này tử vong.
Sau đó Hải cướp đi số tiền hơn 4 triệu đồng và một điện thoại di động trong túi của nạn nhân.
Lúc này Dở đứng gần đó thấy ví da của nạn nhân rơi ra bên ngoài.
Cho nên đã lấy đi chiếc ví, trong đó có 1.500.000 đồng.
Lúc này, lực lượng công an phường Mỹ Long đến bắt giữ Hải.
Cùng tăng vật, còn Dở bỏ trốn và cũng bị bắt giữ ngay sau đó.
Ngày 16 tháng 12 năm 2021 và 22 tháng 2 năm 2022.
Hải, Dở bị khởi tố để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Tạ Thanh Hải.
Trung thân về tội giết người, 3 năm tù về tội cướp tài sản.
Và Trần Văn Dở 9 tháng tù về tội công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời, bị cáo Hải có trách nhiệm bồi thường cho gia đình người bị hại.
Số tiền trên 210 triệu đồng và cấp dưỡng nuôi con nhỏ của bị hại.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án hình sự tạm giam hai bị can gồm.
Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến cùng chú huyện Kim Bảng.
Để điều tra về hành vi tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Trước đó vào ngày 1 tháng 7 năm 2022, tại sân bay Nội Bài.
Lực lượng chức năng kịp thời phát hiện ngăn chặn Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến.
Đang tổ chức cho 6 người trốn sang Campuchia.
Các đối tượng khai nhận do có thời gian.
Làm việc tại Campuchia từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022.
Loan về nước và rụ rỗ được 6 nam nữ thanh niên ở tỉnh Hà Nam và Sơn La.
Sau đó hứa hẹn đưa sang Campuchia làm việc với mức lương là 900 usd một người một tháng.
Mỗi người phải nộp cho Loan số tiền khoảng 4 triệu đồng.
Thời gian gần đây, trên một số phương tiện thông tin truyền thông có đưa tin.
Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận khám và điều trị một số người bệnh hoại tử xương hàm.
Hoại tử xương hàm mặt có liên quan tới bệnh lý hậu Covid 19.
Vào ngày 14 tháng 7, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế có văn bản gửi.
Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Tp Hcm và Bệnh viện Chợ Rẫy.
Đề nghị báo cáo tình hình người bệnh hoại tử xương hàm.
Cục Quản lý khám chữa bệnh Bộ Y tế đề nghị báo cáo nhanh tình hình người bệnh.
Đến khám điều trị, kết quả điều trị bệnh hoại tử xương hàm.
Từ tháng 2 năm 2022 cho đến nay cho Bộ Y tế trước ngày 16 tháng 7 năm 2022.
Bộ Y tế cũng yêu cầu thành lập hội đồng chuyên môn để xem xét xác định.
Nguyên nhân gây bệnh và các yếu tố liên quan đến bệnh lý trên.
Báo cáo về Cục Quản lý Khám chữa bệnh ngay sau khi thực hiện.
Bệnh viện cần tiếp tục quan tâm tổ chức đón tiếp khám điều trị chu đáo, tận tình.
Với người bệnh, đồng thời có các thông tin chính xác dựa trên cơ sở khoa học.
Và đề xuất có các biện pháp để người dân chủ động phòng tránh.
Không làm hoang mang bất ổn trong xã hội.
Trước tình hình dịch sốt xuất huyết trên địa bàn đang gia tăng.
Và dự báo từ nay đến hết năm 2022 sẽ còn bùng phát mạnh.
Sở Y tế tp Hcm cho biết hiện ngành y tế đã xây dựng kịch bản thu dung.
Điều trị sốt xuất huyết để đảm bảo công tác thu dung điều trị không bị quá tải.
Theo Sở Y tế Tp Hcm, qua giám sát công tác điều trị sốt xuất huyết tại các bệnh viện.
Cứ 100 người đến khám thì 60 người cần nhập viện với các triệu chứng như là sốt cao.
Nôn ói không rõ nguyên nhân.
Trong số đó thì có khoảng 20% dấu hiệu cảnh báo.
10.

Có dấu hiệu nguy kịch, sốc kéo dài, suy đa tạng.
Sở Y tế đã xây dựng kịch bản dựa vào số ca mắc đến nhập viện.
Và số ca nhập viện có tình trạng nặng để phân công cho các bệnh viện điều trị.
Không để quá tải và thuốc men điều trị.
Công an tỉnh Ninh Thuận đang phối hợp cùng với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an điều tra việc mua sắm.
Kit test và sinh phẩm trong phòng chống dịch covid mười chín.
Với công ty Việt Á tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận.
Và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Ninh Thuận, CDC Ninh Thuận.
Vào tháng 4 năm 2022, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận.
Đã có kết luận thanh tra chuyên đề việc mua sắm trang thiết bị.
Vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm vaccine.
Thuốc phòng chống covid mười chín tại các cơ sở y tế.
Và theo kết luận, trong tháng 2 năm 2020 và năm 2021.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận và CDC Ninh Thuận.
Có mua và mượn sinh phẩm.
Xét nghiệm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Hay được gọi là công ty Việt Á với tổng giá trị là 74,4 tỷ đồng.
Tuy nhiên, kết luận thanh tra không làm rõ có hay không.
Việc công ty Việt Á nâng khống giá kit test và chi ngoài hợp đồng.
Nguyên nhân là do lãnh đạo công ty Việt Á đang bị Bộ Công an tạm giam.
Để điều tra, hồ sơ chưa thể tiếp cận vì niêm phong.
Ngày hôm nay 14 tháng 7, phiên tòa xét xử sơ thẩm 14 bị cáo.
Trong vụ buôn lậu gần hai trăm linh.
Triệu lít xăng chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát đã giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Trong đó bị cáo Nguyễn Thế Anh là cựu đại tá.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Bị Viện Kiểm sát đề nghị xử phạt tù trung thân về tội nhận hối lộ.
Và tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Các bị cáo Phùng Danh Thoại là cựu đại tá, trưởng phòng xăng dầu Cục Hậu cần.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bị đề nghị 7 năm tù đến 9 năm tù về tội buôn lậu.
Lê Văn Minh, cựu thiếu tướng, tư lệnh vùng cảnh sát biển 4.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bị đề nghị từ 15 đến 17 năm tù.
Lê Xuân Thanh, cựu thiếu tướng, tư lệnh vùng cảnh sát biển 3.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bị đề nghị 15 năm tù về cùng tội nhận hối lộ.
Các bị cáo khác bị đề nghị các mức án từ 24 tháng tù treo đến 18 năm tù.
Bản luận tội nêu rõ, để việc buôn lậu xăng trên biển được thuận lợi.
Không bị các lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện và bắt giữ.
Phan Thanh Hữu cùng với các đối tượng khác đã chi một khoản tiền lớn để mua chuộc.
Hối lộ những cán bộ làm công tác phòng chống buôn lậu.
Để những người này giúp đỡ, bao che, bảo kê cho hoạt động buôn lậu xăng của Hữu.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định nội dung cáo trạng của Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương.
Truy tố các bị cáo là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Các bị cáo là cựu sĩ quan quân đội, trước khi phạm tội đều có nhân thân tốt.
Nhưng vì cám dỗ, vụ lợi đã tiếp tay hoặc làm ngơ cho các đối tượng buôn lậu xăng hoạt động.
Cần phải xử lý nghiêm minh để giáo dục các bị cáo và răn đe cho người khác.
Ngày 14 tháng 7, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự Dương Nguyễn Hoàng Sơn.
tuổi, ngụ tại quận Bình Thạnh về hành vi trộm cắp tài sản.
Và đây là đối tượng lấy trộm xe và hàng hóa của nhân viên giao hàng.
Gây bức xúc dư luận.
Trước đó, anh Nguyễn Khánh Duy trong lúc đi giao hàng cho khách tại hẻm 113 Võ Duy Ninh.
Phường 22 quận Bình Thạnh thì bị trộm xe máy có thùng hàng phía sau.
Tổng giá trị tài sản bị mất khoảng 20 triệu đồng.
Nhận được tin báo, công an quận Bình Thạnh chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Phối hợp công an phường 22 nhanh chóng vào cuộc truy bắt thủ phạm.
Qua điều tra, công an đã mời bạn gái của nghi can Nguyễn Hoàng Sơn lên làm việc.
Và cô này thừa nhận Sơn đã mang về nhà nhiều gói hàng của nhân viên giao hàng.
Trinh sát đã lần theo dấu vết về và bắt giữ được đối tượng Sơn khi đang lẫn trốn.
Tại một khách sạn ở quận Phú Nhuận.
Ngoài thừa nhận hành vi trộm xe và hàng hóa trên, Sơn còn khai đã thực hiện ba vụ trộm cắp khác.
Hiện công an đang mở rộng điều tra xử lý các đối tượng liên quan theo quy định.
Đến sáng ngày 14 tháng 7, khói vẫn bốc ra từ phía trong xưởng hóa chất.
Ở đường Trần Đại Nghĩa, xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Nguyên nhân là được xác định là do hóa chất tại hiện trường phản ứng gây khói.
Và người dân gần khu vực vẫn phải sơ tán vì lo ngại độc hại.
Như vậy, 4 ngày sau khi vụ cháy xảy ra, lực lượng chức năng vẫn đang túc trực.
Ở hiện trường để phun xịt nước, dập tắt hoàn toàn khói, đề phòng đám cháy bùng phát trở lại.
Hiện mái tôn nhà xưởng cùng các kết cấu thép đã bị đổ sập.
Ủy ban nhân dân xã Lê Minh Xuân cho biết nơi xảy ra cháy là kho xưởng chứa thức.
Ăn chăn nuôi thủy sản và hóa chất xử lý nước. Hiện tại đám cháy đã được dập tắt.
Nhưng do bên trong các hóa chất như clo, natri, vôi tiếp xúc với nhau tạo phản ứng.
Gây khói trên diện tích chừng 30 m hai, có khoảng 160 hộ dân bị ảnh hưởng.
Sau khi cháy, phía chủ xưởng đã hỗ trợ 60 trường hợp với số tiền là 1 triệu đồng.
Một trường hợp để di dời. Hiện Ủy ban nhân dân xã đang tiếp tục thống kê thiệt hại.
hỗ trợ an cư an sinh cho một trăm sáu mươi hộ dân bị ảnh hưởng này